Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết là sau khi xuất hiện 4 ca mắc COVID-19 mới trên địa bàn.
Thì thành phố đã tái kích hoạt nhiều khu cách ly, bao gồm khu cách ly tập trung thành phố và khu cách ly tập trung quận huyện.
Nhằm sẵn sàng tiếp nhận người cách ly phòng dịch.
Hiện thì thành phố có 3 khu cách ly do quân đội quản lý với sức chứa là hơn 500 giường, chủ yếu dành cho các chuyến bay giải cứu.
Ngoài ra, các khu cách ly của quận huyện có sức chứa khoảng 1.000 giường, khu cách ly có thu phí tại các khách sạn là hơn 1.900 giường.
Hiện tại các khu cách ly này đang thực hiện tiếp nhận người cách ly để phòng dịch.
Ngành y tế thành phố sẵn sàng mở rộng các khu cách ly khi có nhu cầu, cần phải đảm bảo năng lực cách ly cho người dân.
Tính đến ngày 2 tháng 12, thì thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện cách ly tập trung cho 1.528 người và 935 người tự cách ly tại nhà nơi cư trú.
Liên quan đến 4 ca mắc COVID-19 mới thì thành phố đã thực hiện lấy mẫu gần 800 xét nghiệm.
Đến trưa ngày 2 tháng 12, hầu hết các mẫu xét nghiệm đã có kết quả âm tính và chưa ghi nhận thêm.